Bên hành lang Quốc hội, các đại biểu đánh giá cao đề án này và đồng thời cho rằng cần thực hiện như thế nào.
Để cùng với các nguồn lực của nhà nước, xã hội đầu tư, phải khơi dậy được nội lực của vùng đồng bào dân tộc thiểu số, miền núi.
Trong giai đoạn tiếp theo thì sẽ phải chú trọng đến cái việc không đưa ra những cái chính sách hỗ trợ trực tiếp nữa.
Mà phải đưa ra những cái chính sách mang tính là kích thích cái nội lực đang tiềm ẩn ở trong đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Ngay ở trong cái tên đề án thì tôi thấy nó đã thay đổi hoàn toàn cái quan điểm về chính sách dân tộc.
Đó là không hỗ trợ nữa mà sẽ là đề án về phát triển, đề án tổng thể về phát triển kinh tế xã hội.
Vì phạm vi đề án của chúng ta khá là rộng, rất là rộng.
Nó trải dài trên 51.
Tỉnh thành trong cả nước mà có đồng bào dân tộc sinh sống.
Tại vì chúng ta phân định vùng dân đồng bào dân tộc sinh sống thì tỷ lệ đồng bào sinh sống ở cái tỉnh địa phương nó đông.
Thì chúng ta có cái tỷ lệ, tỷ suất đầu tư nó khác.
Còn ở những cái khu vực mà tỷ lệ đồng bào sinh sống thấp hơn, mức thấp hơn thì có thể là cái tỷ suất đầu tư nó sẽ khác.
Chúng ta đã xác định vấn đề dân tộc.
Là vấn đề chiến lược sống còn của mấy quốc gia mà chúng ta làm tốt công tác dân tộc thì sẽ góp phần động viên bà con phấn khởi và tin tưởng vào Đảng, Nhà nước trong cái công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.